Nam còn một vấn đề nữa du lịch Việt Nam đang chậm chân hơn các nước láng giềng, đó là visa nghỉ hưu. Đây là nhóm đối tượng an toàn, có nguồn thu nhập ổn định, mức chi tiêu ổn định nhằm kích cầu du lịch nghỉ dưỡng, căn hộ cho thuê, thị trường tiêu dùng, thậm chí là khám chữa bệnh. Tuy nhiên, cư dân mạng cho rằng chuyện xét cấp visa cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam chỉ là một mặt của vấn đề.
Để thu hút khách du lịch quốc tế còn phải xét lại những chi tiết.
Như cảnh quan chung, cách sinh hoạt có thật sự đa dạng hấp dẫn du khách hay không?
Chúng ta đã thật sự có bản sắc riêng hay chưa?
Các loại hình dịch vụ phục vụ có thật sự đa dạng, đàng hoàng, tử tế hay chưa?
Nếu chưa thật sự hấp dẫn, tôi nghĩ du khách một đi không bao giờ trở lại. Có khi.
Còn thiệt hại về mặt giới thiệu hình ảnh du lịch Việt Nam nhiều hơn.
Đi đâu cũng được hướng dẫn viên khuyên, cẩn thận coi chừng tư trang.
Thì du khách nước ngoài một đi không trở lại là lẽ đương nhiên.
Họ cũng không có gì để khoe, để kể cho bạn bè, người thân nghe.
Thì hỡi ôi.
Khách chỉ cần bước xuống sân bay Tân Sơn Nhất và lặn ngụp để đón xe là đã không muốn quay trở lại nữa rồi.
Làm du lịch, việc đầu tiên là chỉnh đốn cách chào đón thân thiện và tiện ích ngay từ cửa nhà trước.
Đại diện Hiệp hội Du lịch Việt Nam cho rằng trước mắt trong năm 2024.
Các doanh nghiệp chỉ mong chính sách visa hồi phục lại như trước dịch là 2019 để có thể tạo thuận tiện cho du khách.
Theo các nhà kinh doanh, nếu may mắn thì phải tới mùa hè 2023, thị trường inbound mới lại có cơ hội khởi sắc.
Và từ bây giờ để có bàn đạp cho bước tăng trưởng mới.
Ngành du lịch cần tập trung phân tích con số hơn 3,5 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam.
Trong thời gian qua là ai, đến từ.